Tiếp tục chuyến thăm làm việc Australia, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã hội đàm với quyền Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nông nghiệp và Nguồn nước Barnaby Joyce.
Làm việc với Bộ trưởng Ngoại giao Julie Bishop và Bộ trưởng Thương mại Steven Ciobo.
Tại hội đàm, hai bên đã khẳng định quyết tâm thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư sâu rộng hơn nữa, nâng cao kim ngạch thương mại hai chiều.
Tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực hai bên có lợi thế bổ sung cho nhau như nông nghiệp, giáo dục, hạ tầng cơ sở, công nghệ sáng tạo, xây dựng các nội dung cụ thể.
Để thiết lập cơ chế đối thoại ở cấp bộ trưởng trong lĩnh vực kinh tế thương mại, hướng tới việc hình thành quan hệ đối tác kinh tế trong thời gian tới.
Australia sẽ hợp tác chặt chẽ với các đối tác Việt Nam để hỗ trợ các mặt hàng trái cây nhiệt đới, tôm tươi nguyên con đáp ứng điều kiện nhập khẩu vào Australia.
Australia khẳng định sẽ tiếp tục ưu tiên dành hỗ trợ phát triển ODA cho Việt Nam trong các lĩnh vực như ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển nguồn nhân lực, tăng cường năng lực của khu vực tư nhân, bình đẳng giới.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao Australia với vai trò là đối tác phát triển của Việt Nam, khẳng định Việt Nam sử dụng hiệu quả nguồn vốn ODA để thực hiện các mục tiêu về xóa đói, giảm nghèo, cải thiện sinh kế cho khu vực miền núi, nông thôn.
Tiếp đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm Trung tâm trao đổi phát minh công nghệ sáng tạo thuộc Bộ Ngoại giao Australia.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm, nói chuyện với các cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Australia và văn phòng đại diện Bộ Khoa học và Công nghệ ở thủ đô Canberra.
Phó Thủ tướng khẳng định quan hệ hợp tác song phương giữa Việt Nam và Australia ngày càng phát triển tốt đẹp, đồng thời thông báo sơ qua về kết quả đạt được trong các cuộc làm việc, hội đàm với các quan chức chính phủ Australia và chính quyền bang New South Wales trong thời gian ở thăm, làm việc tại Australia.